Phát triển nền nông nghiệp hữu cơ có giá trị gia tăng cao, bền vững, thân thiện với môi trường.
Từ đó đưa Việt Nam trở thành quốc gia có trình độ sản xuất nông nghiệp hữu cơ ngang bằng với các nước tiên tiến trên thế giới.
Đây là nội dung của đề án phát triển nông nghiệp hữu cơ giai đoạn năm 2020-2030 vừa được Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ký quyết định phê duyệt.
Mục tiêu đến năm 2025, diện tích nhóm đất nông nghiệp sản xuất hữu cơ đạt khoảng 1,5 đến 2% tổng diện tích nhóm đất nông nghiệp.
Diện tích đất trồng trọt hữu cơ đạt khoảng trên 1% tổng diện tích đất trồng trọt với cây trồng chủ lực như lúa, rau đậu các loại, cây ăn quả, chè, hồ tiêu, cà phê, điều, dừa.
Tỷ lệ sản phẩm chăn nuôi hữu cơ đạt khoảng 1 đến 2% tính trên tổng sản phẩm chăn nuôi sản xuất trong nước.
Diện tích nuôi trồng thủy sản hữu cơ đạt khoảng 0,5 đến 1% tổng diện tích nuôi trồng thủy sản, nâng cao hiệu quả của sản xuất hữu cơ trên một đơn vị diện tích.
Giá trị sản phẩm trên 1 hectare trồng trọt và nuôi trồng thủy sản hữu cơ cao gấp 1,3 đến 1,5 lần so với sản xuất phi hữu cơ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện đề án.